Vào khoảng 11 h 30 phút ngày hôm nay, tại trường mầm non Lê Mau trên đường Đinh Công Tráng.
Thành phố Vinh đã xảy ra hỏa hoạn. Khi phát hiện, người dân xung quanh đã hô hoán.
Và cùng nhau hỗ trợ sơ tán các em nhỏ ra khỏi trường an toàn.
Nhân chứng tại hiện trường cho biết hỏa hoạn khởi phát do đường dây điện chạy bên hông tòa nhà.
Của trường mầm non Lê Mau xảy ra sự cố chập cháy.
Lúc này bên trong nhà trường đang có hơn 300 học sinh nghỉ trưa sau giờ ăn.
Cổng trường được khóa chặt. Hàng trăm người gồm bộ đội và người dân xung quanh.
Đã phá cổng trường, kịp thời đưa các cháu nhỏ sơ tán sang trụ sở của Ban Chỉ huy quân sự.
Thành phố Vinh ở phía bên kia đường, nhờ đó hỏa hoạn đã không gây thiệt hại về người.
Ít phút sau, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khống chế và dập tắt được hỏa hoạn.